Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Gia Mập.
Đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ vụ án mạng khiến anh Vũ Đình Thuận tử vong.
Thông tin ban đầu vào trưa ngày 2 tháng 11.
Vũ Đình Thuận rủ bạn gái là Trần Thị Lan.
Cùng bốn người khác cùng chú xã Bình Thắng đến nhà Thuận để uống rượu.
Vào khoảng 16 giờ cùng ngày, giữa Thuận và Lan xảy ra mâu thuẫn.
Hai bên đã xô xát.
Lan đã lấy một cây kéo ở trong bếp rồi xông vào.
Dù được đưa đi cấp cứu ngay sau đó, đến 19 giờ tối cùng ngày.
Thuận đã tử vong.
Vụ án mạng đang được cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước tiếp tục điều tra làm rõ.